Trung Quốc. Ngoài ra, tỉnh Sơn La cũng tạo những cơ chế chính sách hỗ trợ nhằm tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các tổ chức cá nhân và doanh nghiệp đến thu mua nhãn trên địa bàn tỉnh.
Chúng tôi đã có một cái kế hoạch để tổ chức các chuỗi sự kiện để cho các nhà tiêu thụ là gặp gỡ với người sản xuất để mà gặp gỡ rồi trao đổi, đàm phán, ký kết hợp đồng.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi sẽ hỗ trợ trong quá trình các cái đoàn mà lên tìm hiểu thị.
Trường rồi là ký kết hợp đồng tại Sơn La thì chúng tôi tạo mọi điều kiện thuận lợi để cho trong thời gian ngắn mà tiếp xúc được nhiều với người sản xuất.
Đi thăm được nhiều cái địa bàn sản xuất để người tiêu thụ sẽ yên tâm hơn về cái sản xuất và về cái đầu mối tại Sơn La.
Cái thứ ba nữa là chúng tôi sẽ tiếp tục hỗ trợ theo cái chính sách của tỉnh.
Nếu mà doanh nghiệp mà tiêu thụ với sản lượng lớn thì chúng tôi có thể hỗ trợ cả một phần cái chi phí vận chuyển. Năm 2018, thời tiết thuận lợi.